Tuần này ở Bắc Bộ sẽ xảy ra một đợt nắng nóng trên diện rộng. Với miền Trung trong ngày hôm nay, cùng với sự phát triển mạnh của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Gió phơn mà nó tạo ra ở các tỉnh miền Trung cũng mạnh và rõ hơn.
Vì thế mà các huyện vùng núi phía Tây, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Quảng Ngãi.
Trong ngày hôm nay sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó khu vực còn lại, nơi mà gió phơn chưa vươn tới.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay sẽ giao động trong khoảng từ 34 đến 35 độ.
Với đà phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Từ ngày mai thì cả miền Trung sẽ xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao, phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Có nơi trên 38 độ.
Dù có nắng nóng nhưng về chiều và tối ở khu vực vùng núi sẽ xuất hiện những cơn mưa rào và rông mạnh.
Mưa rông trên nền nhiệt cao có khả năng gây ra các hiện tượng cực đoan như lốc xoáy.
Sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Với các tỉnh miền Nam, gió mùa Tây Nam cũng đang có xu hướng.
Hoạt động mạnh dần lên.
Trong chiều và tối nay, nó tiếp tục gây mưa rào và rông ở mức giải rác trên khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong đó thì khu vực phía nam của Tây Nguyên cũng như là khu vực miền Đông Nam Bộ.
Sẽ là những nơi có những điểm mưa vừa, mưa to và rông.
Còn trong ngày, nền nhiệt ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn tại các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trên biển, gió Tây Nam hoạt động tăng cấp.
Khiến cho khu vực từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Thậm chí là cả khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác, tập trung chính trong thời điểm chiều tối và tối.
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Hoàng Sa trời không mưa, có nắng.
Gió hướng nam với cường độ yếu cấp 3 đến cấp 4.
Vì thế mà sóng biển thấp dưới 2 mét.
Thời tiết nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.